Gần 2.000 vận động viên đến từ các tỉnh thành trong cả nước đã tham gia giải vô địch quốc gia marathon.
Và cự ly giải báo Tiền Phong lần thứ 61 được tổ chức tại thắng cảnh Hang Câu, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau lễ khai mạc, các vận động viên đã tranh tài ở các nội dung thi đấu từ 21 km đến hơn 42 km.
Marathon nam nữ hệ tuyển và hệ phong trào, 5 đến 10 km nam nữ trẻ.
Chung cuộc giải nhất toàn đoàn thuộc về đơn vị tỉnh Bình Phước và giải nhì toàn đoàn thuộc về đơn vị tỉnh Quảng Ngãi.
Giải vô địch quốc gia marathon và cự ly dài báo Tiền Phong được nâng cấp từ giải Việt dã toàn quốc marathon giải báo Tiền Phong.
Đây là giải đấu quan trọng được đưa vào hệ thống thi đấu của điền kinh Việt Nam trong suốt nửa thế kỷ qua.
Được tổ chức vào tháng 3 hàng năm nhân kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Ngày Thể thao Việt Nam.
Năm nay do ảnh hưởng của dịch COVID-19 nên giải đã lùi sang tháng 7 và diễn ra tại đảo Lý Sơn.